Cùng với số tiền 500 triệu đồng đã được trao tặng, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 11.
Tổng công ty Phát điện 1 đã thành lập đoàn trao quà hỗ trợ người dân chịu ảnh hưởng của mưa bão tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Những ngày qua, mưa lũ liên tục tại miền Trung đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống bà con nhân dân và kinh tế xã hội của địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Đoàn Tổng Công ty Phát điện 1 đã đến thăm trao phần quà hỗ trợ bao gồm hiện vật và tiền mặt.
Với giá trị từ 500.000 đồng đến 10 triệu đồng cho 400 hộ dân tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và 22 gia đình cán bộ chiến sĩ hy sinh tại Quảng Trị.
Tiếp theo các hoạt động trên, căn cứ vào tình hình cụ thể tại các địa phương chịu ảnh hưởng của mưa lũ.
EVN Genco 1 sẽ triển khai hoạt động thăm hỏi, trao tặng phần quà hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa tại Quảng Nam.